Tại Hà Lan, mới đây chính phủ này đã áp lệnh phong tỏa toàn nước để đối phó với biến thể Omicron.
Trong khi nhiều nước khác tại châu Âu cũng tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte vừa thông báo nước này sẽ phong tỏa nghiêm ngặt vào dịp Giáng sinh và năm mới.
Nhằm đối phó với biến thể Omicron gây COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều nơi ở châu Âu.
Theo đó, mọi cửa hàng và dịch vụ không thiết yếu sẽ đóng cửa từ ngày 19 tháng 12 đến ngày 14 tháng 1.
Trong đó, các nhà hàng, tiệm làm tóc, viện bảo tàng và phòng tập thể hình.
Tất cả trường học sẽ đóng cửa ít nhất đến ngày 9 tháng 1.
Ông Rutte đã phát biểu, Hà Lan đang phong tỏa trở lại.
Điều này là không thể tránh khỏi vì làn sóng thứ năm đang đến với biến thể Omicron.
Các biện pháp khác bao gồm việc khuyến cáo người dân không nên tiếp đón hơn hai khách.
Việc tụ tập ngoài trời cũng giới hạn ở mức tối đa là hai người.
Theo Thủ tướng Rutte, nếu không hành động ngay sẽ dẫn đến tình hình không tưởng tượng được.
Tại các bệnh viện, nơi đã giảm bớt các dịch vụ thông thường để phục vụ bệnh nhân COVID-19.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Hà Lan đã giảm xuống mức thấp trong vài tuần qua.
Sau khi phong tỏa ban đêm từ cuối tháng trước.
Biến thể Omicron lây lan đến Hà Lan khi nước này đang đối phó với làn sóng lây nhiễm.
Các ca nhiễm Omicron đã tăng mạnh sau khi xuất hiện tại Hà Lan cách đây 3 tuần.
Trong khi các bệnh viện chật vật chăm sóc số lượng lớn các bệnh nhân.
Gần mức cao nhất trong năm nay.
Chuyên gia hàng đầu về bệnh truyền nhiễm Hà Lan Jaap van Dissel.
đã dự báo Omicron sẽ trở thành biến thể vượt trội vào thời điểm giữa Giáng sinh và năm mới.
Hơn 85% người dân đã nhiễm chủng, nhưng chưa đến 9% người trưởng thành đã tiêm mũi tăng cường.
Cũng vì Omicron, Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Sajid Javid bỏ ngỏ khả năng áp dụng.
Các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt trước Giáng sinh.
Không có gì đảm bảo trong đại dịch này, ông Javid nói.
Đã đến lúc phải thận trọng hơn.
Viện Robert Koch cho biết bất kỳ ai từ Vương quốc Anh đến Đức.
Đều phải cách ly bắt buộc trong vòng 14 ngày, bất kể tình trạng tiêm chủng.
Biện pháp mới sẽ có hiệu lực vào đêm 19 tháng 12.
Đức cũng như nhiều quốc gia châu Âu như Pháp và Đan Mạch vào danh sách nguy cơ cao.
Khiến người từ các quốc gia trong danh sách này tới Đức phải cách ly trong 10 ngày.
Trước đó, một ngày, thủ đô Paris của Pháp thông báo hủy màn bắn pháo hoa truyền thống.
Mừng năm mới vì lo ngại dịch bệnh.
Ở Tây Ban Nha, Thủ tướng Pedro Sánchez đã kêu gọi đất nước cảnh giác khi biến thể Omicron lan rộng.
Ông Sanchez cho biết các nhà chức trách của Tây Ban Nha sẽ họp khẩn trực tuyến vào tuần sau.
Để thảo luận về các bước phòng dịch tiếp theo.
Những ngày gần đây, Covid-19 tại Anh vô cùng căng thẳng với số ca mắc mới và tử vong tăng chóng mặt.
Thị trưởng London Sadiq Khan đã báo hệ thống y tế nước này có thể sụp đổ nếu các biện pháp.
Hạn chế phòng dịch mới không được ban hành nhằm ngăn đà lây lan của biến chủng Omicron.
Thị trưởng Khan cảnh báo rằng nếu không sớm có các biện pháp hạn chế mới.
Chúng ta sẽ có thêm nhiều ca dương tính.
Khi đó, những dịch vụ công như y tế nếu không sụp đổ thì cũng sẽ bên bờ sụp đổ.
Nhà chức trách Anh đang liên tục cập nhật theo từng giờ các dữ liệu mới nhất về Covid-19.
Bộ trưởng Bộ Y tế Sajid Javid cho biết chính phủ Anh sẽ làm tất cả những gì cần thiết.
Để ngăn biến chủng Omicron lây lan.
Ông cũng nói thêm, chúng ta sẽ làm tất cả những gì cần thiết, nhưng phải dựa trên dữ liệu khoa học.
Chính phủ đang giám sát dữ liệu và thảo luận với các nhà khoa học, các cố vấn.
Trong ngày 18 tháng 12, Anh ghi nhận 93.045 ca dương tính với COVID-19.
Mức cao kỷ lục từ khi dịch bệnh bùng phát.
Các phân tích cho thấy khoảng 60% ca mắc COVID-19 mới ở Anh do biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, Bộ trưởng cho hay tình hình có vẻ khả quan hơn so với Giáng sinh năm 2021.
Nhờ tỷ lệ bao phủ vaccine và xét nghiệm cao.
Theo cơ quan an ninh y tế, số người nhiễm biến chủng Omicron.
Đến cuối ngày 17 tháng 12 là hơn 25.000 so với chỉ 10.000 ca chỉ 24 giờ trước đó.
Biến chủng Omicron hiện chiếm 80% số ca mắc COVID-19 mới ở London.
Nhóm cố vấn khoa học cho chính phủ Anh, SAGE, cho biết hàng trăm nghìn người.
Có thể đã nhiễm biến chủng mới Omicron nhưng chưa được ghi nhận chính thức.
Theo nghiên cứu được Đại học Imperial College London công bố vào hôm 17 tháng 12.
Nguy cơ tái nhiễm do biến chủng Omicron cao hơn gấp 5 lần so với biến chủng Delta.
Đồng thời không có dấu hiệu cho thấy biến chủng mới gây ra triệu chứng nhẹ hơn.
Các quan chức y tế liên bang hàng đầu đã cảnh báo trong một cuộc họp giữa tuần này rằng.
Biến thể Omicron đang nhanh chóng lây lan ở Mỹ và có thể đạt đỉnh trong một làn sóng lây nhiễm lớn vào tháng 1.
Theo mô hình mới được phân tích bởi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Theo CDC, ca nhiễm Omicron đã tăng gấp 7 lần chỉ trong một tuần và với tốc độ như vậy.
Biến thể của đột biến mới của COVID-19 có thể tạo ra áp lực lên hệ thống y tế.
Đã căng thẳng ở nhiều nơi khi biến thể Delta vẫn tiếp tục tấn công.
Cảnh báo về một đợt lây nhiễm tăng đột biến được đưa ra khi các quan chức liên bang.
Và một số giám đốc điều hành ngành dược phẩm báo hiệu rằng họ hiện không ủng hộ việc tạo ra.
Một loại vaccine đặc hiệu Omicron.
Dựa trên các dữ liệu cho đến nay, họ nói rằng các loại vaccine hiện có cộng với một số mũi tiêm nhắc lại.
Là một vũ khí hiệu quả để chống lại biến thể mới này.
Tại cuộc họp nói trên, CDC đã trình bày chi tiết hai kịch bản về các biến thể Omicron.
Có thể lan truyền khắp nước Mỹ.
Kịch bản xấu nhất đã khiến các quan chức y tế hàng đầu lo sợ khi một làn sóng mới lây nhiễm chồng lên.
Các ca nhiễm biến thể Delta và cúm còn được mô tả là lây nhiễm nhân ba.
Kịch bản này có thể áp đảo hệ thống y tế và tàn phá cộng đồng.
Đặc biệt là những cộng đồng có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Ông Marcus Plescia, giám đốc y tế Hiệp hội các quan chức y tế tiểu bang và vùng lãnh thổ cho biết.
Tôi đã lo lắng hơn rất nhiều, tôi rất lo lắng.
Ông Plescia còn lưu ý rằng làn sóng nhiễm Omicron nếu thành hiện thực như dự báo sẽ diễn ra cùng lúc biến thể Delta.
Tiếp tục tấn công và cùng thời điểm diễn ra cao điểm dịch cúm hàng năm.
Các quan chức Mỹ nhấn mạnh rằng dữ liệu ban đầu cho thấy những người được tiêm chủng đầy đủ.
Và được tiêm nhắc lại, phần lớn vẫn được bảo vệ khỏi bị bệnh nặng và tử vong do Omicron.
Nhưng họ lo lắng về việc có rất ít người Mỹ được tiêm mũi vaccine tăng cường.
Mới chỉ có trên 55 triệu người Mỹ đã được tiêm các mũi nhắc lại.
Trong số 200 triệu người đã tiêm đầy đủ mũi cơ bản.
Theo CDC. Trong khi đó, kịch bản thứ hai phác thảo một đợt gia tăng lây nhiễm Omicron nhẹ hơn.
Vào đầu mùa xuân năm 2022, hiện không rõ kịch bản nào có khả năng xảy ra cao hơn.
Các quan chức y tế cấp cao và các chuyên gia tại các công ty vaccine của Mỹ cho biết.
Vaccine đã được cải tiến dành riêng cho Omicron hiện không nằm trong hộp công cụ nói trên của chính quyền.
Và không có bằng chứng nào cho thấy việc chuyển đổi thiết kế vaccine là cần thiết.
Việc chuyển đổi vaccine có ý nghĩa lớn nếu vaccine được thay đổi quá sớm.
Điều đó sẽ hạn chế khả năng đối phó với một biến thể tiềm tàng khác đang hình thành, một biến thể có thể nguy hiểm hơn Omicron.
Các chuyên gia cho rằng không thể liên tục thay đổi vaccine hoặc sử dụng các loại mũi vaccine tăng cường khác nhau.
Vì không có đủ năng lực sản xuất và các nguồn lực khác.